Thưa quý vị, vừa qua trên mạng xã hội lan truyền hai đoạn video ghi cảnh ô tô BMW gây náo loạn.
Ở khu vực trung tâm quận 1 thành phố Hồ Chí Minh. Hiện lực lượng chức năng đang xác minh xử lý.
Ngày 26 tháng 4, trên mạng xã hội Facebook có đăng hai đoạn video ghi lại cảnh một xe ô tô hiệu BMW màu đỏ.
Chạy trip, tức hai bánh xe sau trượt dài trên đường xoay tròn, bánh trước đứng yên, gây náo loạn khu vực trung tâm quận 1.
Theo xác minh, sự việc xảy ra trên đường Nguyễn Công Trứ, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn cuối của một trong hai video có cả một cô gái đội nón giống với mũ capi của ngành công an.
Đại diện đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 1 tp hcm cho biết đã nắm được vụ việc.
Bước đầu đã xác định được biển số xe này cũng như danh tính những người liên quan.
Đơn vị đang tiến hành mời lên làm việc xử lý.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu Công an thành phố, Sở Giao thông Vận tải thành phố, các địa phương.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm tốc độ, nồng độ cồn, đồng thời yêu cầu các đơn vị đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 và cao điểm hè.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Công an thành phố chủ trì, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, giao Sở Giao thông Vận tải xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nghiêm trọng là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông như vi phạm tốc độ, nồng độ cồn và tăng cường bảo đảm trật tự hoạt động vận tải hành khách bằng xe ô tô trên địa bàn.
Chủ động trà soát, có phương án điều tiết, phân luồng giao thông hợp lý, an toàn gắn với hướng dẫn hỗ trợ người dân trong việc đi lại.
Giao các địa phương triển khai thực hiện đảm bảo trật tự an toàn giao thông, chú trọng vào xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Giao Ban An toàn Giao thông thành phố chủ trì, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố và các địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động người dân chấp hành các quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Các đơn vị cần thường xuyên theo dõi, đôn đốc các đơn vị thực hiện đầy đủ các nội dung nhiệm vụ theo chỉ đạo tại công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố Hồ Chí Minh cần công bố số điện thoại đường dây nóng về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đảm bảo phương án ứng trực theo chế độ 24/7.
Để tiếp nhận thông tin, giải quyết, khắc phục kịp thời các vụ việc phát sinh trên địa bàn theo quy định.
Sáng ngày 26 tháng 4, tại điểm đào tạo phía Nam trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1, trang trọng tổ chức lễ khai giảng khóa K55S.
Đào tạo trung cấp chính quy.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Ngọc Hoa, Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng nhà trường khẳng định.
Những khó khăn thách thức trong nhiệm vụ công tác công an, tập trung đẩy mạnh quá trình đổi mới căn bản toàn diện giáo dục, đào tạo.
Đề ra nhiệm vụ chính trị cho các khóa học và hành trình phát triển của nhà trường nhằm tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Tại buổi lễ, đại diện học viên khóa K55S hệ trung cấp chính quy đã phát biểu và thể hiện quyết tâm phấn đấu, thi đua học tập rèn luyện và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong toàn khóa học.
Ngay sau lễ khai giảng khóa K55S, Đảng ủy ban giám hiệu nhà trường phát động toàn thể cán bộ, giáo viên, công nhân viên, học viên ủng hộ tham gia mạng viễn thông di động Gtel.
Để góp phần thúc đẩy các nguồn nội lực, phát triển doanh nghiệp trong ngành, phục vụ có hiệu quả công tác thông tin liên lạc của ngành công an.
Trước đó ngày 24 tháng 4, tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 cơ sở phía Bắc đã tổ chức lễ khai giảng khóa K55S đào tạo trung cấp chính quy niên khóa.
Và lễ phát động sử dụng sim G-Mobile trong toàn thể cán bộ chiến sĩ, học viên nhà trường.
Tọa đàm, tổng kết và bế mạc trại sáng tác cuộc thi viết tiểu thuyết và ký về đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Lần thứ 5 giai đoạn 2022-2025 đã diễn ra tại thành phố Vũng Tàu.
Thượng tá Phạm Thị Mỹ Nương, Phó Giám đốc, Phó Tổng biên tập Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã dự và báo cáo tổng kết bế mạc trại sáng tác.
Trại sáng tác quy tụ 32 nhà văn, tác giả trong và ngoài ngành công an đến từ nhiều địa phương trong cả nước.
Phần lớn đến từ phía Nam.
Có nhiều nhà văn thành danh trên văn đàn đã tham gia và đạt giải thưởng trong các kỳ thi viết tiểu thuyết và ký do Bộ Công an và Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức trước đây.
Trong thời gian trại viết diễn ra, ban tổ chức đã tổ chức hai chuyến đi giao lưu thực tế đến trại giam Xuyên Mộc và Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tìm hiểu cuộc sống, công việc của các chiến sĩ công an giúp nhà văn có thêm chất liệu, cảm hứng để sáng tác.
Sau 2 tuần miệt mài sáng tác, đã có 27 tiểu thuyết và 7 tác phẩm ký, truyện ký đã hoàn thiện hoặc đang hoàn thiện.
Tại buổi tọa đàm, các nhà văn tác giả đã chia sẻ những câu chuyện thú vị về khoảng thời gian tham gia trại sáng tác.
Phát biểu kết luận buổi tọa đàm, Đại tá Trần Cao Kiều, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Giám đốc, Tổng biên tập.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân, Ủy viên thường trực Hội đồng cuộc thi đã gửi lời cảm ơn sự tham dự trại sáng tác của các nhà văn, tác giả.
Đồng thời giải đáp một số ý kiến, đề xuất của các nhà văn tác giả xung quanh những ý kiến về việc giải mật các tài liệu mật.
Các chuyên án hay các nhân vật, nhân chứng lịch sử, hay vấn đề viết về những câu chuyện hoàn lương của các phạm nhân.
Kết quả có đến 34 tác phẩm được hình thành, triển khai, hoàn thiện, bội thu hơn cả dự kiến.
Nhằm tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ, đoàn viên thanh thiếu nhi về mục đích, ý nghĩa, giá trị của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sư đoàn 367 Quân chủng Phòng không Không quân tổ chức chương trình giao lưu truyền thống với chủ đề.
Từ Điện Biên khói lửa đến phong trào đấu tranh của nhân dân Sài Gòn Gia Định.
Tại buổi giao lưu, thế hệ trẻ thành phố mang tên Bác đã ôn lại những tư liệu lịch sử quý giá.
Hào hùng cùng thắng lợi đầy vẻ vang của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thông qua lời kể của Đại tá Trần Thịnh Tần, trưởng ban liên lạc chiến sĩ Điện Biên Phủ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên Cục trưởng Cục Quân nhu, Tổng cục Hậu cần, Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ký ức về những năm tháng tuổi trẻ tại chiến trường hiện lên vẹn nguyên, cảm động và đầy hấp dẫn qua câu chuyện của vị đại tá đang ở độ tuổi 90.
Theo Đại tá Trần Thịnh Tân, là một chiến sĩ hậu cần phải luôn giữ vững phương châm đi trước về sau.
Chu toàn trong việc cung cấp vật chất, lương thực và các trang thiết bị phục vụ chiến trường, từ đó tiếp thêm sức mạnh cho các chiến sĩ trực tiếp xung trận. Nếu không có hậu cần bảo đảm thì làm sao mà các là nhiệm vụ phía trước hoàn thành được. Hậu cần là nặng nề lắm, là nuôi quân này, rồi bây giờ là điều trị thương bệnh binh này, bao nhiêu cái thứ là hậu cần.
Cho nên là khi mà chiến tranh ở Điện Biên á, thì phía trước quân số của năm đại đoàn chỉ mới khoảng 5 vạn.
Nhưng mà phía sau của hậu cần thì tới là gấp 3 lần nữa thì mới đủ để mà bảo đảm cho phía trước.
Đây là hoạt động nhằm tuyên truyền, giáo dục cán bộ, đoàn viên, thanh thiếu nhi về mục đích, ý nghĩa, giá trị của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Về truyền thống lịch sử yêu nước, phát huy chủ nghĩa anh hùng cách mạng, khẳng định ý nghĩa, tầm vóc, giá trị lịch sử.
Vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ, đồng thời triển khai các phong trào, hoạt động tri ân cán bộ, chiến sĩ, thân nhân.
Đồng bào địa phương tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tại chương trình, bạn Mai Huỳnh Anh Hào, đội trưởng đội phục hồi di ảnh mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng liệt sĩ.
Trực thuộc Hội Sinh viên Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ về công trình phục hồi di ảnh của nhóm.
Em rất là hãnh diện và rất là tự hào khi mình làm một gương thế hệ trẻ.
Và được nghe những cái nhân chứng lịch sử, được tìm hiểu thêm về lịch sử dân tộc của ta.
Không ngừng học hỏi, không ngừng phát huy cái tính chuyên môn của mình.
Ngoài cái việc tụi em phục dựng ảnh ra thì tụi em còn thiết kế thêm những cái bản format, cái bản form.
Ghi các thông tin tiểu sử về các mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng liệt sĩ.
Ví dụ như là năm sinh năm mất nè, rồi công tác tại đâu và chức vụ hiện tại lúc đó như thế nào và hy sinh như thế nào.
Dịp này, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tổ.
Chức lễ xuất quân của tuổi trẻ thành phố Hồ Chí Minh và đoàn thanh niên cụm miền Đông Nam Bộ.
Tham gia hành trình Điện Biên Phủ, Khát vọng non sông.
Hành trình do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phát động.
Với chuỗi hoạt động thăm, tặng quà, tri ân các gia đình cựu chiến sĩ Điện Biên.
Các thương binh, bệnh binh, gia đình có công với cách mạng.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng, dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ. Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an và Công an thành phố Hồ Chí Minh về tổ chức hội thi tổ liên gia phòng cháy chữa cháy, Ủy ban nhân dân và Công an quận 12 đã tổ chức hội thi tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy. Dù đây là lần đầu tiên tổ

Đặc biệt là phương thức tuyên truyền thiết thực, sâu rộng và hiệu quả tới mọi tầng lớp nhân dân thành phố.

hành trình do trung ương đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh phát động

hành trình do trung ương đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh phát động
đặc biệt là phương thức tuyên truyền thiết thực sâu rộng và hiệu quả tới mọi tầng lớp nhân dân thành phố
hành trình do trung ương đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh phát động

hành trình do trung ương đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh phát động

Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa đánh sập đường dây tội phạm xuyên quốc gia.
Bắt 12 đối tượng điều hành quản lý website thiendia2.cc.
Truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy trên mạng internet.
Tán phát trên 19 triệu nội dung đồi trụy với hàng trăm triệu lượt truy cập.
Để quản trị vận hành đường dây, nhóm đối tượng tổ chức chia thành hàng chục tài khoản quản trị.
Phân cấp với một tài khoản super admin tổng được đặt tại nước ngoài.
Tại Việt Nam, bước đầu cơ quan công an xác định có 12 đối tượng quản trị, vận hành đường dây.
dưới sự điều hành của nguyễn đức vinh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Trú tại phường Quán Bầu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Sau thời gian theo dõi, ngày 25 tháng 4, lực lượng công an đồng loạt khám xét.
Bắt giữ 12 đối tượng trong đường dây tại 12 địa điểm thuộc nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Thu giữ 7 bộ máy tính bàn, 4 máy tính xách tay, 20 điện thoại di động.
Phát hiện hàng triệu ảnh, chuyện đồi trụy, nhiều file video đồi trụy trên diễn đàn Thiên Địa.
Quá trình điều tra xác định số tiền các đối tượng thu lợi bất chính là hơn 3 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ các đối tượng.
Để điều tra về hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy và đấu tranh mở rộng chuyên án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa tạm giữ hình sự Lê Anh Phương.
Trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào chiều ngày 26 tháng 4, Công an thành phố Hạ Long tiếp nhận tố giác của người dân trú tại phường Hà Khẩu.
Thành phố Hạ Long bị một người phụ nữ vào cửa hàng kinh doanh vàng của gia đình.
Giả vờ hỏi mua rồi cướp giật tài sản là một chiếc nhẫn tròn vàng 4 số 9 trọng lượng 5 chỉ.
Trị giá khoảng 37 triệu đồng.
Sau khi cướp giật tài sản, đối tượng nhanh chóng chạy ra xe mô tô đang để ngoài cửa hàng và tẩu thoát.
Ngay lập tức công an thành phố Hạ Long.
Đã phân công lực lượng khám nghiệm hiện trường, ghi lời khai người làm chứng và áp dụng các biện pháp truy xét theo dấu vết nóng.
Đến 20 giờ cùng ngày, bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự đã bắt giữ được thủ phạm của vụ án là Lê Anh Phương.
Thu giữ vật chứng của vụ án. Tại cơ quan công an, Phương thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Lê Thị Thanh Nghi trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Và Nguyễn Đăng Trình, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đây là hai đối tượng có liên quan trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đầu tư xây dựng Linh Yến Phi.
Do Nguyễn Minh Tân làm giám đốc.
Theo hồ sơ, vào đầu năm 2022, Nguyễn Minh Tân hợp tác làm ăn với Nghi và Trình.
Tân bổ nhiệm Nghi làm giám đốc công ty Linh Yến Phi chi nhánh Cần Thơ.
Các đối tượng câu kết với nhau lợi dụng tư cách pháp nhân của công ty Linh Yến Phi đưa ra nhiều thông tin gian dối như cho vay đáo hạn ngân hàng.
Trả tiền phiếu thu mua tôm để huy động vốn của khách hàng tại một số tỉnh thành phố và chiếm đoạt trên 4,4 tỷ đồng nhằm sử dụng vào mục đích cá nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Minh Tân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đầu tư xây dựng Linh Yến Phi.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đặng Văn Cường trú tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2022 đến đầu năm 2024, Cường sử dụng tài khoản Đức Minh Khang tham gia vào nhóm dân tàu thuyền miền Bắc.
Tàu hút cát và thường xuyên tương tác với các bài viết trong các nhóm này.
Cường thông báo trên các nhóm cho thuê tàu vận chuyển đường sông hoặc có cát sỏi.
Đất cần bán. Khi có người cần thuê tàu thuyền hoặc mua vật liệu thì Cường yêu cầu khách hàng đặt cọc.
Khi nhận được tiền đặt cọc của khách, Cường chiếm đoạt sau đó chặn liên lạc.
Bước đầu lực lượng chức năng làm rõ Cường đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 7 người ở các địa phương trên cả nước với số tiền hơn 300 triệu đồng.
Cường từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Chí Linh thông báo cá nhân hoặc tổ chức nào bị Cường lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng phương thức thủ đoạn trên.
Thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Chí Linh trình báo để được hướng dẫn giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, người Việt Nam bị lừa đảo gần 16 tỷ đô la Mỹ qua mạng trong tổng số 53 tỷ đô la Mỹ toàn cầu.
Đó là con số rất đáng báo động do Liên minh chống lừa đảo toàn cầu và dự án xã hội chống lừa đảo công bố.
Về tình trạng lừa đảo qua mạng tại Việt Nam năm 2000.
Các trò lừa đảo trên không gian mạng hay là qua các cuộc gọi điện thoại thì vẫn bùng phát theo kiểu trăm hoa đua nở.
Các đối tượng liên tục tung ra các chiêu trò thủ đoạn mới mà người dân chỉ cần lơ là mất cảnh giác trong phút chốc là đã có thể trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo.
Trong bối cảnh tội phạm lừa đảo hoạt động tràn lan như hiện nay, thì hầu như ngày nào cũng ghi nhận có nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Nạn nhân giờ đây là đủ các thành phần, lứa tuổi và ở khắp các vùng miền trên cả nước.
Thời gian gần đây, tội phạm lại tiếp tục tung ra chiêu trò mới, đó là dịch vụ lấy lại tiền bị lừa đảo.
Và thế là tiền đã không lấy được, nạn nhân còn tiếp tục bị lừa thêm lần hai.
Như vậy có thể thấy tội phạm lừa đảo trực tuyến vẫn biến hóa khôn lường và hết sức tinh vi.
Đối tượng đã hack Facebook cá nhân của người thân tôi và mượn tiền.
Và đồng thời các đối tượng cũng đã tạo một cái tài khoản ngân hàng có y hệt tên của người thân tôi.
Và sau khi tôi gọi video xác minh với các đối tượng thì các đối tượng đã sử dụng một cái app nào đó mà có thể giả được một cái đoạn video đúng y hệt hình ảnh của người thân tôi.
Tôi đã tin tưởng và chuyển cho đối tượng trên với tổng số tiền là 15 triệu đồng.
Mới đầu số tiền nhỏ thì họ cũng tức là trả lương cho tôi qua cái app Corona gì ấy. Xong.
Mình cứ thực hiện vào nhiệm vụ những cái app đấy.
Xong thì mình nạp tiền vào và rút tiền vào từ cái app đấy ra.
Xong đến lúc khoảng 3 ngày sau, bắt đầu họ bắt đầu mới là ý là thực hiện những nhiệm vụ mà với số tiền lớn hơn.
Thì bắt đầu mình thực hiện những cái số tiền lớn hơn.
Thì xong rồi nghĩ ra nhiều nguyên do là do mình làm sai thao tác này, do mình làm kết nối sai tài khoản này.
Là rất nhiều lý do để nó không trả lại tiền cho mình. Thì lúc đấy thì kiểu như.
thì lúc đấy thì
em có phải đi vay mọi người để thanh toán
Bởi vì em sợ là nếu mà lúc ấy dừng lại thì mình kiểu mình sẽ mất hết.
Nên lúc đấy là kiểu tâm lý là kiểu cố để cứu vãn được cái gì thì cứu ạ.
Thì đến khi mà hoàn thành xong hết 6 đơn hàng đấy thì họ lại bảo là cái hệ thống nó nhắn ấy.
Thì kiểu như là do đã thời gian thực hiện thanh toán kiểu nó lâu, trên 40 phút ạ.
Nên là phải lại thanh toán tiếp mấy cái đơn bổ sung tiếp khoảng tầm hơn 700 triệu nữa cơ.
Đặc điểm chung của các nạn nhân đó là mất.
Cảnh giác trên môi trường mạng, dễ dàng tin vào những lời đường mật của những người không biết mặt và cũng không gặp gỡ.
Dẫn đến bị các đối tượng rụ rỗ, lôi kéo và lừa đảo.
Tuy nhiên, không phải ai cũng trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Ông Phạm Văn Hùng, trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, từ lâu nay đã trang bị cho mình liều vaccine cảnh giác trước tội phạm lừa đảo trực tuyến.
Ông Hùng cho rằng để có được sự cảnh giác này cũng là nhờ công tác tuyên truyền tích cực của lực lượng công an cơ sở.
Có một cái.
Người người ta xưng danh là trung úy công an.
Người ta gọi điện cho tôi.
Báo là tôi có vướng mắc gì ở chỗ ngân hàng quận Tây Hồ là 28 triệu.
Tôi nghĩ rằng là mình không có làm cái gì, giao dịch gì đối với ngân hàng cả.
Tôi ra đây tôi báo cáo với lại các anh công an phường ở đây.
Thì các anh bảo là ví dụ như là công an mà có vướng mắc gì làm việc á.
Thì là công an trực tiếp công an phường.
Người ta sẽ đến người ta mời các bác đi.
Phối hợp hoặc là bác vi phạm cái gì thì chú bác đừng có nghe bất kể một ai cả.
Trước kia cũng không biết ở đâu.
Anh công an ở khu vực ấy.
Thì các anh cũng qua lại thì anh cũng có nói là tình hình là tội phạm hiện nay là nó lừa đảo rất là nhiều.
Thế nên là các bác, nhất là các bác già phải hết sức là lưu ý.
Để xây dựng được tường rào cảnh giác của người dân trước các chiêu trò.
Thủ đoạn của tội phạm lừa đảo, lực lượng chức năng tại các địa bàn cơ sở cùng các tổ chức đoàn thể.
Cần phát huy vai trò, đẩy mạnh tuyên truyền về thủ đoạn của tội phạm dưới nhiều hình thức đến mọi tầng lớp nhân dân.
Ngoài ra trong các gia đình, từng thành viên cũng cần thường xuyên trao đổi.
Phổ biến cho nhau về các tình huống tội phạm lợi dụng để lừa đảo.
Qua đó tạo thế trận phòng ngừa trước mọi diễn biến của loại tội phạm này.
Chuyển sang các thông tin khác.
Sáng nay tại ngã tư Lương Phú.
Trên tuyến quốc lộ 1 đoạn thuộc xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang và Công an huyện Châu Thành.
Đã tổ chức chương trình tặng nước uống cho người dân từ hướng thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Trong ngày hôm nay, lượng người và phương tiện từ hướng thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây nghỉ lễ tăng cao.
Tại một số điểm như khu vực chân cầu Rạch Miễu, ngã ba ấp Bắc Lê Văn Phẩm trên địa bàn thành phố Mỹ Tho.
Xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành, đôi lúc xảy ra ùn ứ, xe di chuyển chậm. Các lực lượng chức năng phối hợp điều tiết đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra kẹt xe, ùn tắc giao thông, giúp cho người dân về quê vui lễ an toàn.
Đặc biệt, bên cạnh việc túc trực 100% quân số đảm bảo công tác điều tiết giao thông.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang đã đóng góp và vận động.
Các nhà hảo tâm trên địa bàn hỗ trợ kinh phí, tặng nước uống cho người dân trên hành trình về quê.
Ghi nhận tại nút giao thông ngã tư Lương Phú, xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành.
Bên cạnh công tác điều tiết giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với thanh tra giao thông và công an huyện Châu Thành đã phát hơn 5.000 chai nước cho người dân.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Đã đón gần 210.000 lượt hành khách đi lại bằng đường hàng không.
Theo thống kê của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, dự kiến có gần.
94 lượt khách và 540 lượt chuyến bay cất hạ cánh trong ngày 27 tháng 4.
Đây cũng là ngày được dự kiến là ngày cao điểm nhất trong đợt nghỉ lễ đối với chặng nội địa đi.
Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tổng số chuyến bay dự kiến là 689 chuyến bay.
Với tổng số khách dự kiến là hơn 115.000 lượt hành khách.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay, ước tính cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Sẽ phục vụ khoảng 2.600 lượt chuyến bay, còn cảng Tân Sơn Nhất phục vụ.
Hơn 4.200 lượt chuyến bay.
Nỗ lực đảm bảo tốt nhất cho người dân và hành khách khi đến và đi tại các cảng hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam đã áp dụng biện pháp kiểm soát an ninh hàng không tăng cường cấp độ 1.
Tại các cảng hàng không, sân bay, các cơ sở cung cấp dịch vụ không lưu.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Theo đó, nhằm tăng cường các biện pháp bảo đảm an ninh an toàn, khai thác.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị có liên quan.
Quán triệt nhân viên và người điều khiển vận hành thiết bị phương tiện hoạt động.
Tại khu vực hạn chế của cảng hàng không, sân bay, tuyệt đối tuân thủ các quy định.
Về an ninh an toàn hàng không trong quá trình hoạt động tại khu vực hạn chế.
Phát biểu tại phiên khai mạc Hội nghị An ninh quốc tế lần thứ 12 tại thành phố Saint Petersburg, Nga ngày 24 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ thông tin trên phạm vi toàn cầu đang đẩy nhanh các hoạt động tội phạm sử dụng công nghệ cao diễn ra trên diện rộng, trong đó có Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam đánh giá cao ý nghĩa của hội nghị và mong muốn tiếp tục được cùng các đối tác và bạn bè quốc tế chia sẻ những kinh nghiệm.
Sáng kiến về phòng chống tội phạm, bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Trước đó, ngày 23 tháng 4, Bộ trưởng Tô Lâm đã có cuộc gặp song phương với Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga, ông Nikolai Patrushev.
Hai bên mong muốn tăng cường đối thoại, đẩy mạnh hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã có cuộc làm việc với chính quyền Saint Petersburg và đến đặt hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thủ đô phương Bắc của nước Nga.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban tháng 4 năm 2024 và triển khai chương trình công tác trọng tâm tháng 5 năm 2024 của Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự các hoạt động kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước 30 tháng 4, Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ mùng 7 tháng 5.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án trọng điểm thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, tiêu cực theo dõi chỉ đạo, vụ án dư luận xã hội quan tâm, nâng cao tỷ lệ giải quyết tin báo tố giác tội phạm, thực hiện quyết liệt các giải pháp kéo giảm 5% tội phạm về trật tự xã hội.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975.
30 tháng 4 năm 2024, sáng ngày 26 tháng 4, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân, xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, là chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm.

Hiệu quả công tác đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo nhằm tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, thực hiện hóa mục tiêu theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 tặng Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị chuyên đề bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng do Bộ Công an tổ chức trong tuần.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt các nhiệm vụ, giải pháp bảo đảm pháp luật an ninh mạng.
Đẩy mạnh các mặt công tác phòng ngừa, bảo vệ trẻ em, ngăn chặn, đẩy lùi các thông tin xấu, độc.
Gắn với chủ động chuẩn bị các điều kiện đảm bảo tốt nhất các yêu cầu xác minh, truy vết đối tượng xâm hại trẻ em trên môi trường mạng.
Tăng cường hợp tác quốc tế, tranh thủ kinh nghiệm, công nghệ đào tạo, nâng cao năng lực cho lực lượng chức năng trong công tác bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Phát biểu tham luận tại phiên họp lần thứ 8 của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá.
Những sản phẩm lợi ích to lớn của đề án 06 đưa ra đã được người dân, doanh nghiệp và xã hội vui mừng đón nhận và thụ hưởng.
Phân tích những điểm nghẽn và trách nhiệm của các bộ ngành địa phương.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã chỉ ra lời giải.
Cần phải biết đầu tư trọng tâm, trọng điểm ở lĩnh vực nội dung nào để phục vụ cho kết nối dữ liệu, phát triển dữ liệu, xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Vấn đề là các bộ ngành địa phương phải chủ động, quyết liệt triển khai và triển khai đồng bộ mới đạt hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện Công ước chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Và Nghị định thư về phòng ngừa, trừng trị, trấn áp tội buôn bán người, đặc biệt là phụ nữ, trẻ em.
Tăng cường công tác điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế trong Công an Nhân dân từ nay đến năm 2030.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương tăng cường kỷ luật kỷ cương, nâng cao hiệu lực, hiệu quả.
Thực hiện công ước và nghị định thư, công tác điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế.
Đẩy mạnh lĩnh vực hợp tác quốc tế toàn diện, sâu rộng, nghiên cứu tham khảo có chọn lọc kinh nghiệm xây dựng pháp luật.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm của các nước để vận dụng vào thực tiễn xây dựng pháp luật về an ninh trật tự của Bộ Công an.
Trong tuần qua, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã phát động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Tháng công nhân trong Công an Nhân dân năm 2024 với chủ đề Kết nối công nhân, xây dựng tổ chức.
Và tăng cường xây dựng quy trình, biện pháp làm việc an toàn và cải thiện điều kiện lao động, giảm căng thẳng tại nơi làm việc.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương, tổ chức công đoàn, tổ chức đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền ý nghĩa của Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Tháng công nhân và tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Cùng với đó, đẩy mạnh các hoạt động chăm lo lợi ích cho công nhân lao động và công tác an toàn vệ sinh lao động trong công an nhân dân.
Trong tuần qua, tiếp Phó Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA tại Việt Nam Miyazaki Ketsura.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bộ Công an mong muốn tiếp tục quan hệ hợp tác tốt đẹp với JICA.
Đề nghị JICA tiếp tục quan tâm trong việc thúc đẩy tài trợ, viện trợ góp phần xây dựng lực lượng công an phát triển.
Trong các lĩnh vực yêu cầu cao trong kỹ thuật hiện đại như công nghệ cao, chuyển đổi số, cung cấp trang thiết bị, phương tiện phòng chống khủng bố, chấp pháp ven biển, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và đào tạo cán bộ.
Thưa quý vị và các bạn, Đại thắng mùa xuân năm 1975 đã làm thất.
Hoàn toàn cuộc chiến tranh xâm lược và ách thống trị thực dân mới của đế quốc Mỹ ở miền Nam.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, kết thúc vẻ vang cuộc chiến tranh cứu nước lâu dài nhất, khó khăn nhất và vĩ đại nhất trong lịch sử chống ngoại xâm của nhân dân ta.
Trong chiến thắng ấy có những đóng góp không nhỏ của lực lượng công an.
Cùng với lực lượng miền Bắc bảo vệ an toàn hậu phương lớn, hơn 1 vạn cán bộ chiến sĩ công an chi viện cho chiến trường miền Nam đã cùng với quân và dân chiến đấu anh dũng cho đến ngày toàn thắng.
Những bức ảnh được Đại tá Nguyễn Trọng Doãn nâng niu, một thời trận mạc, một thời chiến đấu, một đời lính.
Tuổi nhập ngũ, cũng như bao chàng trai cô gái khi đó, anh thanh niên Nguyễn Trọng Doãn hồ hởi lên đường chi viện cho chiến trường miền Nam.
Năm ở chiến trường, chứng kiến sự khốc liệt của chiến tranh và những đồng đội ngã xuống, càng thôi thúc ông và những người ở lại chiến đấu với kẻ thù.
Đất nước có chiến tranh, vì miền Nam ruột thịt thì sẵn sàng có thể hy sinh. Và những năm ở trong chiến trường thì bạn bè tôi chết nhiều lắm.
Xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước, sẵn sàng chiến đấu, sẵn sàng hy sinh vì miền Nam ruột thịt.
Suốt những năm 1959, 1975, hơn 11.000 cán bộ công an đã chi viện cho khắp các chiến trường miền Nam.
Cùng với lực lượng tại chỗ.
Chiến đấu ngoan cường, anh dũng cho đến ngày giải phóng.
Tại sao cái vùng này có nhiều an ninh ngụy chẳng hạn, có nhiều tình báo ngụy chẳng hạn thì họ biết.
Nhưng mình ở ngoài mới vào không biết được.
Nhưng làm sao có thể khai thác được những tài liệu ấy thì mình có kinh nghiệm hơn.
Vì thế cho nên giữa cái lực lượng an ninh chi viện với an ninh tại chỗ hỗ trợ cho nhau rất nhiều.
Mỗi anh có cái thế mạnh nhất định thì những thế mạnh ấy hỗ trợ nhau, bù trừ cho nhau và tạo nên sức mạnh, tạo nên chiến thắng ở miền Nam.
Nhờ có cái sự chi viện tích cực, chủ động, liên tục, thường xuyên và có hiệu quả của miền Bắc cho an ninh miền Nam.
Cho nên là cái lực lượng an ninh miền Nam được xây dựng, củng cố, phát triển liên tục và đã hoàn thành được xuất sắc cái nhiệm vụ của mình.
Được Đảng, Nhà nước, thế rồi Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam giao cho.
Và đã phối hợp cùng với lực lượng quân sự đập tan những cái âm mưu và kế hoạch quân sự chính trị của Mỹ ngụy ở miền Nam Việt Nam.
Dũng cảm lập công nơi chiến trường gian khổ ác liệt, tấn công mạnh mẽ vào các cơ quan của địch ở nội đô.
Bảo vệ an toàn bí mật các cơ quan đầu não của Trung ương Cục miền Nam.
Bám đất, bám dân, gây dựng phong trào.
Lực lượng công an chi viện đã góp phần quan trọng vào ngày đại thắng.
Đi bảo vệ non sông đất nước, bảo vệ gia đình.
Và khi mà đất nước đã giải phóng rồi thì mình cảm thấy là hoàn toàn yên tâm.
Bởi vì cái sức trẻ của mình đã đem ra để chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Ba chữ vẫn còn sống được ông Doãn nắn nót bên cạnh khoảnh khắc nụ cười của ngày đại thắng.
Trang nhật ký bằng ảnh.
Gợi nhắc ông những cảm xúc sống động như mới ngày hôm qua.
Chiến dịch Hồ Chí Minh.
Chúng tôi hành quân.
Đi qua rừng cao su thì thấy các cái sư đoàn, các binh đoàn.
Rồi có cả xe tăng, có cả ô tô chở quân đội.
Thì lúc ấy cũng rất phấn khởi.
Nhưng mà khi được cái nghe tin giải phóng miền Nam.
Ngay ngày 26 xuất quân thì không biết rồi.
Nhưng mà sáng 30 thì biết.
Thì đấy là cái sung sướng.
Mình sẽ được về nhà.
Hòa bình rồi.